Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúc quý vị đang theo dõi bản tin có một ngày cuối tuần thật vui vẻ.
Mở đầu bản tin sẽ là một thông tin đáng chú ý trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Để triển khai hiệu quả phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Từng bước mở cửa lại nền kinh tế, Thủ tướng Chính phủ đề nghị Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẩn trương chỉ đạo Bộ Y tế chủ trì.
Phối hợp với các bộ cơ quan liên quan xây dựng kế hoạch bảo đảm vaccine cho những tháng cuối năm 2021 và năm hai nghìn hai
Phù hợp với dự báo diễn biến tình hình dịch bệnh và yêu cầu tiêm vaccine phòng chống dịch, thích ứng an toàn theo quy định.
Đẩy nhanh tiến độ chuyển giao công nghệ nghiên cứu và sản xuất vaccine khoa học an toàn theo quy định.
Hướng dẫn thủ tục cung cấp vaccine sản xuất trong nước, bảo đảm công khai, minh bạch và bình đẳng giữa các nhà sản xuất trong nước.
Để chủ động nguồn cung đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Thủ tướng cũng đề nghị Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long tập trung thực hiện các nội dung chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Căn cứ các hợp đồng mua vaccine đã ký kết, các cam kết tài trợ, viện trợ của quốc tế và khả năng sản.
Xuất vaccine trong nước, đồng thời đánh giá nhu cầu số lượng vaccine cho từng giai đoạn.
Bao gồm cả vaccine cho trẻ em và tiêm mũi hai của các loại vaccine đã tiêm và khả năng tăng cường.
Để khẩn trương lên kế hoạch bảo đảm vaccine cho các tháng mười, mười một, mười hai năm 2021 và năm hai nghìn hai mươi.
Báo cáo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam xem xét trước khi báo cáo chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín xem xét quyết định.
Thưa quý vị.
Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ.
Để bảo vệ bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.